Những người có nhu cầu học tiếng Anh có thể tìm được gia sư dạy online phù hợp cho mình.
Và ngược lại, các giáo viên cũng tìm được học viên mà không phải di chuyển xa.
Thứ nhất là tại vì giáo viên mình cũng có thể là tương tác trực tiếp được với học sinh của mình.
Rồi mình nói học sinh mình cũng nghe, nên tôi nghĩ nó không có gì là khó khăn.
Mình có thể tiết kiệm thời gian này, mình có thể ngồi đâu cũng được, miễn là mạng ổn định là mình có thể dạy được.
Thì thấy rất là tuyệt vời.
Nhưng để có mạng lưới hơn 1.000 giáo viên từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Với sự tin tưởng của các học viên như hiện nay.
Là cả một quá trình khởi nghiệp đầy ý chí mạnh mẽ của cô gái nhỏ nhắn Phạm Thị Vân Anh.
Thực ra là từ bé là tôi đã có gọi là có máu kinh doanh trong người, mình thích khởi nghiệp, mình thích làm một cái gì đó. Lúc mà vào thi vào chuyên ấy, thì cũng nói đùa, nói vui với mẹ là sao lại không có chuyên kinh doanh cấp 3 ấy, mà chỉ có chuyên toán lý hóa thôi. Đấy, thì thực tế là rất là đam mê kinh doanh như vậy. Còn đến lúc mà sau này khi đi làm thực tế thì một là mình cũng sẽ chỉ muốn là hoạt động trong mảng kinh doanh, tức là mình thông qua cái việc mà sử dụng dịch vụ và sản phẩm để tạo ra giá trị cho khách hàng thôi ấy.
Mình set up một cái để thành lập một cái văn hóa, một cái tổ chức mà mình cho là phù hợp.
Đây là thứ nhất là để phục vụ khách hàng.
Rồi thứ hai nữa là để tạo ra impact ấy, tức là tạo ra những cái tác động cho xã hội mà.
Làm những thứ mà chưa từng có, chưa từng tồn tại.
Thì cái đó nó khá là khó, nhưng mà mình thích những bài toán khó như thế.
Từ cô gái trẻ.
Vân Anh luôn toát lên một năng lượng tràn đầy, một tinh thần làm việc say mê.
Lật giở bảng thành tích công việc mới thấy càng khâm phục cô gái nhỏ nhắn này.
Vân Anh từng giữ chức vụ COO, giám đốc hoạt động của Cinnamon.
Một công ty về công nghệ thông tin của Singapore, với mức lương khoảng 3.000 đô la một tháng.
Cô chính là người đã cùng đồng nghiệp vực dậy công ty này khi công ty rơi vào khủng hoảng bế tắc.
Nhưng khát khao mình sẽ phải làm một điều gì đó tại một thời điểm nào đó vẫn cứ nung nấu trong suy nghĩ của cô.
khiến cô quyết định làm gì đó
Từ bỏ công việc đáng mơ ước của nhiều người và dấn thân vào con đường khởi nghiệp.
Ý tưởng khởi nghiệp bắt nguồn từ chính nhu cầu cá nhân của cô.
Mình muốn làm một cái website cá nhân cho bản thân mình và phải theo một cái chương trình 6 tháng. Mà quan trọng là học hết 6 tháng đấy rồi vẫn không biết làm cái web như tôi muốn. Đó thì là tôi thấy thứ nhất là rất mất thời gian, thứ hai nữa là từ đó thì nó lãng phí chi phí nữa, thời gian chi phí này, rồi vấn đề được địa điểm location là mình phải về ngồi trực tiếp chứ mình không được học mà tiện lợi ở bất cứ đâu. Thế và một cái lớp học đông người như vậy thì nó rất là nó không được tập trung cho bản thân mình.
Thì lúc đấy tôi muốn một giải pháp như vậy và không có.
Đấy, thì tôi thấy là thiếu một cái như thế, thiếu một cái nền tảng mà đứng ra kết nối cái người học và người dạy như vậy.
Mình sẽ có những cái nhu cầu cá nhân hóa và chỉ dành riêng cho mình thôi.
Và mình sẽ có tìm được những người mà dạy cho mình như vậy.
Và khi mà đứng ra kết nối hai người như vậy rồi thì cần có một bên đứng ra đảm bảo chất lượng của cái lớp học đấy.
Đảm bảo hai bên hành xử đúng đắn.
Thì là tôi thấy thiếu một cái như vậy cho hầu hết các môn.
Và với cái câu chuyện là xây một cái nền tảng như vậy thì chúng tôi bắt đầu bằng tiếng Anh trước.
Giữa bộn bề cuộc sống bận rộn như hiện nay, giải pháp Uber, gia sư tiếng Anh của Vân Anh.
Như một lời giải cho nhu cầu học tiếng Anh ngày càng cao của người học.
Chính nền tảng công nghệ thông tin phát triển là điểm mấu chốt mà Vân Anh đưa vào mô hình của Antori.
Học trực tuyến giải quyết mọi vấn đề không đáng có để có giờ học hiệu quả nhất.
Giải quyết những cản trở về thời gian đi lại.
Cản trở về địa lý cách xa và nơi mà học viên được tận dụng toàn bộ thời gian của mình.
Để học với giáo viên theo tiêu chí một kèm một.
Với cách học thông qua mạng Internet, tôi có thể nghe, giảng, giải thích cho học viên mọi điều mà học viên thắc mắc.
Cái tôi cần là nghe được học sinh nói, nhìn thấy học viên có hài lòng hay không.
Và thấy học sinh của mình thực hành như thế nào.
Điều đó tôi có thể làm được qua cách học này và thấy rất hài lòng.
Tôi thấy là học viên của mình rất là tham gia nhiệt tình trong cái bài giảng của mình.
Tôi nghĩ là cái.
Phản ứng của học viên thì cũng rất là tốt.
Nói về cái độ tuổi thì tôi nghĩ là chắc là cũng rất là đa dạng.
Tuổi có, bằng tuổi tôi cũng có.
Rồi lớn tuổi hơn tôi rất nhiều cũng có luôn.
Nhưng mà đa số thì họ là những người mà cũng rất là bận rộn.
Nhưng mà họ cũng rất là cố gắng chủ động để thu xếp cái thời gian của mình.
Và tham gia cái bài học thì cũng rất là nhiệt tình.
Rồi ngoài những cái tương tác ở trên đó thì thỉnh thoảng học sinh còn ép những cái ứng dụng khác.
Rồi có gì cũng trao đổi riêng với giáo viên ở bên ngoài luôn.
Nên là cũng rất là ok.
Dạ, trước khi học với mô hình Antori thì khả năng tiếng Anh của con vẫn còn hạn chế.
Và cái phần ngữ pháp và phần từ vựng.
Đồng thời con cũng khá là nhát khi mà gặp người nước ngoài và giao tiếp với họ.
Nhưng sau khi học qua Skype và quen một số thầy người nước ngoài.
Các thầy đã giúp con tiến bộ hơn trong từ vựng và ngữ pháp.
Đồng thời chỉ cho con cách để giao tiếp với người nước ngoài.
Từ đó con cảm thấy tự tin hơn và con nghĩ là cái mô hình học này rất hiệu quả.
Không thành công nào mà không trải qua khó khăn, dự án của Vân Anh cũng thế.
Vân Anh hiểu rõ, khởi nghiệp nếu muốn tồn tại lâu dài phải được duy trì bằng uy tín của sản phẩm.
Ở đây chính là kết quả của người học.
Mô hình học có thể rất khả thi, nhưng để bảo đảm tính hiệu quả.
Cần có một bộ máy theo dõi một cách bài bản cho từng học viên, từng lớp học.
Và một bộ máy hoạt động chuyên nghiệp đứng đằng sau giải quyết mọi vấn đề phát sinh trong quá trình học ra đời.
Đây là một ưu điểm vượt trội nữa cho mô hình của Antori.
Cũng là để giúp Vân Anh vượt qua những khó khăn trong quá trình duy trì hình thức Uber gia sư tiếng Anh này.
Thực tế tạm gọi là những thử thách thôi.
Vì hình thức học trực tuyến 1 kèm 1 như tất cả mọi người biết.
Thì đây là hình thức khá là mới tại Việt Nam.
Và Antori là một trong những công ty đầu tiên từ 2014 bắt đầu đưa mô hình này vào Việt Nam.
Thì thử thách lớn nhất là tại Việt Nam mình chưa quen với những hình thức học trực tuyến.
Mà lại học trực tuyến 1 kèm 1.
Có nghĩa là giữa người học viên và người giáo viên có sự tương tác trực tiếp với nhau ngay lúc đó.
Thì đó là một trong những thử thách lớn nhất của Antori.
Là làm sao để hình thức trực tuyến này được phổ biến tới nhiều người hơn.
Các hoạt động của startup cần rất là nhiều kinh phí.
Vì thế nên là phía Antori luôn phải tối ưu.
Cái nguồn lực để xây dựng các chiến dịch, các hoạt động mà không cần phải bỏ tiền vào nó.
Mà là dùng các nguồn lực của chính nó để tạo ra cái hệ hiệu quả.
Mình sẽ phải xây dựng một cái hệ thống nó bao gồm những phần nào.
Và trong tương lai là 3 tháng, 6 tháng, 1 năm, thậm chí là 3 năm.
Thì hệ thống cần có những gì, đáp ứng được những cái nhu cầu gì vào những cái mốc thời điểm đó.
Thì mình sẽ phải lên trước kế hoạch về.
Phần kỹ thuật, về con người và cái quy mô của cái đội ngũ sắp đến.
Đây có thể coi là sàn giao dịch tiếng Anh trực tuyến đầu tiên ở Việt Nam.
Bởi chưa có một mô hình nào quy mô và hoạt động chuyên nghiệp như Antori của Vân Anh.
Có một điều thú vị đặc biệt ở mô hình này, đó là sự xuất hiện của các giáo viên người Philippines.
Đây là quốc gia nói tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức.
Nên chất lượng giáo viên đạt chuẩn nhưng giá học lại rẻ hơn rất nhiều.
So với giáo viên đến từ các nước Anh, Mỹ.
Vân Anh đã tìm hiểu và tận dụng cơ hội này như một bài toán kinh tế ba bên cùng có lợi.
Cho học viên, giáo viên và mô hình của mình.
Ở sang Philippines thì là thấy là các bạn Nhật và Hàn sang đấy du học rất là nhiều.
Mà Việt Nam mình lại không biết, Việt Nam mình lại không có điều kiện biết những cái đó.
Thì câu chuyện rất là đơn giản thôi, là kết nối người dạy ở Philippines với người học ở Việt Nam.
Thì Philippines là một cái nơi mà rất là phổ biến về cái chuyện dạy học.
Một số học viên muốn được học với giáo viên bản xứ, một số học viên mất gốc thì phải cần học với giáo viên Việt Nam trước, thì mình sẽ kết nối cả ba nhóm đó với học viên Việt Nam mình.
Toát lên từ cô gái trẻ này là một ý chí khởi nghiệp mạnh mẽ nhưng tâm huyết hơn.
Cô luôn muốn truyền lửa đam mê khởi nghiệp của mình tới những người đồng nghiệp.
Và cao hơn nữa, Vân Anh muốn một tập thể mà mọi người làm việc với tinh thần khởi nghiệp sáng tạo của tuổi trẻ.
Ở Antori, không khí làm việc luôn sôi nổi, tràn đầy sự đam mê.
Nhưng thực sự hiệu quả.
Đó là điều đáng khâm phục hơn nữa ở dự án khởi nghiệp của cô gái nhỏ nhắn này.
Bởi cô đang khởi gợi lên một phong trào khởi nghiệp từ chính họ và cho họ.
Khi vào một công ty startup á, thì vấn đề về làm việc 8 tiếng hay là lương nó không còn quan trọng nữa.
Quan trọng là mình đóng góp được cái gì cho cái mô hình này.
Vì mô hình này là một cái mô hình nó rất là hay và nó thật sự cần thiết cho xã hội bây giờ.
Nên mình phải nghĩ tới cái mục đích cuối cùng là mình.
Đem lại được cái gì đó cho người dùng, cho xã hội.
Nên những cái việc mà OT hay là làm việc có thể là nhiệt huyết máu lửa là nó sẽ tự nhiên nó đến.
Vì mình được làm những cái thứ mà nó mục đích.
Gọi là mục đích lớn lao hơn so với những cái công việc hàng ngày của mình.
Tôi cảm thấy bởi vì là một môi trường startup thì xung quanh mình.
Bởi vì mình vẫn còn rất là trẻ, năng động và mọi người cũng như thế.
Có thể ảnh hưởng.
Bản thân mình là cái cơ bản đầu tiên nhưng vẫn ảnh hưởng từ người khác rất là nhiều.
Như xung quanh mình, các mọi người hay là các bạn rất là năng động, rất là nhiệt huyết trong công việc.
Chính vì vậy nó cũng ảnh hưởng tới bản thân mình nữa.
Nên là mỗi ngày làm việc cố gắng gọi là không thể hiện ra hết được những cái gì có thể.
Chỉ là cố gắng tốt nhất, làm tốt nhất có thể trong cái hoàn cảnh lúc bấy giờ mà thôi.
Với Vân Anh, khởi nghiệp thành công không phải là sự thành công của riêng cá nhân.
Mà đó là công sức của tập thể.
Là sự lan tỏa, cộng hưởng sự sáng tạo hết mình của tuổi trẻ.
Chính điều đó là một động lực quan trọng để trong tương lai.
Công ty của cô có niềm tin để phát triển.
Để mô hình Uber, gia sư tiếng Anh thực sự phát huy tối đa tính ưu việt của nó.
Không chỉ gói gọn trong phạm vi một đất nước mà có thể mở rộng hoạt động sang một số nước Đông Nam Á khác.
Khởi nghiệp sẽ luôn là bài toán khó bởi trong thế giới phẳng ngày nay.
Mọi sản phẩm, mọi dịch vụ đáp ứng nhu cầu của con người đã ra đời.
Học tiếng Anh cũng vậy.
Không còn là câu chuyện mới, chỉ có cách thức triển khai là mới.
Câu chuyện khởi nghiệp của Vân Anh là minh chứng cho một tư duy sáng tạo của giới trẻ.
Luôn tạo ra những con đường riêng để.